Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á, gọi tắt là ASEAN, đã được thành lập với 5 thành viên.
Bao gồm Thái Lan, Indonesia, Malaysia, Singapore và Philippines.
Và kể từ thời điểm các quốc gia sáng lập ký tuyên bố ASEAN, hay được gọi là tuyên bố Bangkok, năm một nghìn chín.
Đến nay thì ASEAN đã phát triển và mở rộng thành một cộng đồng gồm 10 thành viên.
Hướng tới mục tiêu đoàn kết tất cả các quốc gia Đông Nam Á.
Hội nghị cấp cao ASEAN họp lần đầu tiên năm 1976.
Thể hiện mức độ quan tâm cao hơn và cam kết chính trị mạnh mẽ hơn dành cho hợp tác ASEAN.
Khu vực thương mại tự do ASEAN AFTA thành lập năm 1992.
Là thành quả của 25 năm đầu tiên hợp tác kinh tế ASEAN.
Đồng thời đặt nền tảng quan trọng xây dựng cộng đồng kinh tế ASEAN sau này.
Diễn đàn khu vực ASEAN ARF ra đời năm 1994.
Với tinh thần thúc đẩy hòa bình và an ninh qua đối thoại và hợp tác ở châu Á Thái Bình Dương.
Đã khởi đầu cơ chế đối thoại và tham vấn về các vấn đề an ninh và chính trị trong khu vực.
Năm 2007, ASEAN đã ký kết hiến chương ASEAN, tạo nên sự thay đổi sâu sắc về chất.
Đưa ASEAN từ một tổ chức hợp tác khu vực đơn thuần trở thành một thực thể pháp lý.
Trong cộng đồng ASEAN ngày nay, quan hệ hòa bình giữa các quốc gia thành viên là bền vững.
Các mâu thuẫn tranh chấp được kiềm chế hoặc giải quyết qua cơ chế tham vấn điều tiết khu vực.
Sự đồng thuận là sự tôn trọng, không can thiệp vào công việc nội bộ của nhau, tôn trọng lẫn nhau.
Và thực hiện các bước đi, các bước liên kết.
Ở cái mức độ dễ chịu cho tất cả mọi nước, mọi thành viên đều cảm thấy dễ chịu.
Đấy là cái phương cách của ASEAN.
Cách đây vừa tròn 25 năm, Việt Nam đã gia nhập ASEAN.
Năm 2020, Việt Nam đảm nhận vai trò chủ tịch ASEAN.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng gửi đi thông điệp nhân dịp kỷ niệm 53 năm.
Thành lập Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN.
Với tinh thần gắn kết và chủ động thích ứng là Chủ tịch ASEAN.
Năm 2020, Việt Nam dành ưu tiên cao đẩy mạnh đoàn kết thống nhất.
Phối hợp hành động hiệu quả trong ASEAN.
Cũng như tăng cường quan hệ với các đối tác để nâng cao năng lực tự cường.
Và khả năng ứng phó hữu hiệu của ASEAN trước các thách thức chưa từng có.
Đó là dịch bệnh Covid-19 và những chuyển động cạnh tranh mạnh mẽ.
Sâu sắc của môi trường địa chính trị toàn cầu và khu vực.
Trong đó phải đề cao tinh thần thượng tôn pháp luật, bao gồm UNCLOS.
Vượt qua những thách thức trong tiến trình phát triển suốt hơn 50 năm.
Trải qua quá trình xây dựng cộng đồng kéo dài hàng thập kỷ.
ASEAN về căn bản đã hình thành một chương trình nghị sự.
và trở thành một trong những tổ chức khu vực thành công nhất.
Nhằm định hướng cho giai đoạn phát triển tiếp theo.
Các lãnh đạo ASEAN đã thông qua tầm nhìn cộng đồng ASEAN 2025.
Cùng vững vàng tiến bước cam kết xây dựng một cộng đồng hòa bình.
Ổn định và tự cường với năng lực được nâng cao để ứng phó hiệu quả với các thách thức.